Quốc hội Vương Đình Huệ, đồng chí Võ Văn Thưởng, Thường trực Ban Bí thư, Đại tướng Tô Lâm, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an và các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Ủy viên Trung ương Đảng, đại diện các bộ, ban ngành và cơ quan trung ương.
Hội nghị được tổ chức theo hình thức trực tuyến tại 67 điểm cầu trên toàn quốc.
Tham dự hội nghị tại điểm cầu Bộ Công an có Trung tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, lãnh đạo các cục trực thuộc Bộ, các học viện, trường Công an Nhân dân.
5 năm qua, việc thực hiện chỉ thị 05 gắn với thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 đạt được nhiều kết quả quan trọng với nhiều cách làm mới, sáng tạo, thiết thực, ngày càng đi vào thực chất.
Việc rèn luyện tu dưỡng theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh gắn với trách nhiệm nêu gương trở thành việc làm chủ động, thường xuyên của mỗi cán bộ đảng viên và tổ chức đảng.
Từ đó nâng cao chất lượng công tác xây dựng Đảng, chỉnh đốn Đảng.
Trong cả nhiệm kỳ Đại hội 12, Bộ Chính trị, Ban Bí thư đã thành lập hơn 20 đoàn kiểm tra tại hơn 30 ban bộ ngành địa phương về việc triển khai thực hiện chỉ thị 05 gắn với nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Cấp ủy, ủy ban kiểm tra các cấp đã thực hiện kiểm tra.
Tổ chức đảng và trên 47.700 đảng viên.
Qua đó giúp mỗi cán bộ đảng viên tự soi, tự sửa, tự điều chỉnh hành vi, tích cực rèn luyện đạo đức lối sống, tác phong công tác.
Công tác giáo dục tuyên truyền tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh được tăng cường, xuất hiện nhiều gương người tốt, việc tốt, mô hình hay, cách làm hiệu quả.
Trong học tập và làm theo Bác, làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách của người, dần trở thành nền tảng tinh thần vững chắc của đời sống xã hội.
Phát biểu tại hội nghị, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng khẳng định cuộc đời và sự nghiệp của Chủ tịch Hồ Chí Minh đã trở thành biểu tượng cách mạng.
Khơi dậy khát vọng và niềm tin cho nhân dân Việt Nam và nhân dân tiến bộ thế giới trong cuộc đấu tranh vì độc lập, tự do, hòa bình, dân chủ và tiến bộ xã hội.
Tư tưởng, đạo đức, phong cách của Chủ tịch Hồ Chí Minh là tài sản tinh thần vô giá của Đảng ta và nhân dân ta.
Soi sáng sự nghiệp cách mạng, dẫn dắt mỗi bước đi lên.
Và thắng lợi của cách mạng Việt Nam. Học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức và phong cách của Chủ tịch Hồ Chí Minh là việc làm rất cần thiết, là nhiệm vụ hết sức quan trọng, thường xuyên, không thể thiếu đối với toàn Đảng, toàn dân ta, trước hết là các tổ chức Đảng, các cơ quan nhà nước, cán bộ, đảng viên. Từ những kết quả đạt được, những hạn chế cần được khắc phục.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đề nghị các cấp ủy Đảng, chính quyền và các cơ quan đơn vị cần tiếp tục đẩy mạnh hơn nữa việc học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Chú trọng quán triệt, tập trung làm tốt ba vấn đề: học tập làm theo Bác và nêu gương của cán bộ đảng viên.
Học tập Bác là học tập tư tưởng, thế giới quan, nhân sinh quan cách mạng, đạo đức cách mạng và phong cách của người chiến sĩ cộng sản chân chính.
Việc học tập Bác trở thành lối sống, nếp nghĩ, cách làm của từng cán bộ Đảng viên và người dân.
Làm cho tư tưởng đạo đức phong cách của Chủ tịch Hồ Chí Minh thực sự thấm sâu vào đời sống xã hội.
Thật sự trở thành nền tảng tinh thần vững chắc, cội nguồn vững mạnh to lớn để toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta phát triển nội lực.
Vượt qua khó khăn thách thức, hoàn thành mọi nhiệm vụ cách mạng trong giai đoạn mới.
Làm cho mỗi cán bộ đảng viên thực sự thấm nhuần tư tưởng của Bác, thống nhất giữa tư tưởng và hành động, giữa lời nói và việc làm.
Tổng Bí thư cũng nhấn mạnh cần tiếp tục tạo chuyển biến mạnh mẽ từ học tập sang làm theo, hiện thực hóa bằng những chương trình hành động.
Việc làm cụ thể của mỗi địa phương, cơ quan đơn vị, gắn việc học tập và làm theo Bác và nêu gương.
Trong đó đề cao vai trò trách nhiệm tiên phong, gương mẫu của cán bộ đảng viên, nhất là người đứng đầu.
Người có chức vụ càng cao, cương vị càng lớn thì càng phải gương mẫu trong tu dưỡng rèn luyện phẩm chất đạo đức, lối sống, phong cách, tác phong, lề lối công tác để quần chúng nhân dân noi theo.
Phải thể hiện được tư tưởng vững vàng, quan điểm đúng đắn, dám nghĩ, dám làm, dám chịu trách nhiệm, hết lòng vì nước vì dân, có phong cách lãnh đạo khoa học, dân chủ, sâu sát thực tiễn.
Thật sự là hạt nhân đoàn kết, quy tụ, tạo động lực và phát huy trí tuệ tập thể theo tinh thần Bác đã dạy, một tấm gương sống còn có giá trị hơn 100 bài diễn văn tuyên truyền. Cứ làm đi, có hiệu quả, dân tin.
Tổng Bí thư cũng nhấn mạnh phải nâng cao đạo đức cách mạng, quét sạch chủ nghĩa cá nhân, đẩy lùi tệ tham nhũng tiêu cực, sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống của cán bộ đảng viên.
Tình trạng tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ, đưa việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh trở thành việc làm thường xuyên, tạo dấu ấn rõ rệt về xây dựng Đảng, để Đảng ta thực sự là đạo đức, là văn minh.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng bày tỏ mong muốn việc học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh sẽ tiếp tục được đẩy mạnh, ngày càng đi vào chiều sâu, ngày càng thiết thực và hiệu quả, tích cực góp phần vào việc thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 13 của Đảng và công cuộc đổi mới, xây dựng và bảo vệ đất nước. Cũng trong sáng.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, Thường trực Ban Bí thư Võ Văn Thưởng và lãnh đạo các bộ ngành đã tham dự triển lãm Những tấm gương bình dị mà cao quý do Ban Tuyên giáo Trung ương tổ chức nhân dịp kỷ niệm 131 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh và Hội nghị toàn quốc sơ kết 5 năm thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị khóa 12 về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh, triển khai kết luận số 01 của Bộ Chính trị khóa 13 về tiếp tục thực hiện chỉ thị 05. Triển lãm là tập hợp gần 200 ảnh và bài viết được lựa chọn kỹ lưỡng về những tấm gương tập thể cá nhân tiêu biểu trong học tập và làm theo tư tưởng đạo đức.
tổng bí thư nguyễn phú trọng bày tỏ mong muốn việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách hồ chí minh sẽ tiếp tục được đẩy mạnh ngày càng thiết thực và hiệu quả tích cử góp phần vào việc thực hiện thắng lợi nghị quyết đại hội mười ba của đảng và công cuộc đổi mới xây dựng và bảo vệ đất nước
Việc nghiên cứu học tập chuyên đề nhằm tiếp tục nâng cao nhận thức cho Đảng bộ, đảng viên về nội dung, giá trị, ý nghĩa to lớn của tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh, nhất là về ý chí tự lực tự cường và khát vọng phát triển đất nước phồn vinh hạnh phúc, góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Phát biểu kết luận, đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương đề nghị lãnh đạo cấp ủy các cấp quán triệt sâu sắc, đầy đủ tinh thần hội nghị sơ kết 5 năm thực hiện chỉ thị 05 của Bộ Chính trị khóa 12, đặc biệt là chỉ đạo của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng tại hội nghị. Tiếp tục nghiên cứu, tiếp thu sâu sắc những nội dung chuyên đề, tiếp tục nâng cao nhận thức cho cán bộ đảng viên về nội dung, giá trị, ý nghĩa to lớn của tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh, nhất là.
Ý chí tự lực tự cường, khát vọng phát triển đất nước phồn vinh hạnh phúc. Ban Tuyên giáo các cấp phải chủ động làm tham mưu giúp cho cấp ủy các cấp xây dựng kế hoạch, triển khai, chỉ đạo tổ chức nghiêm tới toàn thể cán bộ đảng viên và nhân dân. Cùng với đó, hàng năm thi hành công tác kiểm tra, đôn đốc việc triển khai tại cơ sở gắn với tình hình thực hiện nhiệm vụ cụ thể của từng ngành, từng địa phương, từng cơ quan, từng đơn vị.
Trong tình hình dịch bệnh COVID-19 còn diễn biến phức tạp, đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa đề nghị cấp ủy các cấp chủ động sáng tạo, đổi mới hình thức học tập, tuyên truyền, đảm bảo chất lượng, thiết thực hiệu quả.
Trong đó hết sức chú ý và phải thực hiện thật hiệu quả kết luận số 01 ngày 18 tháng 5 năm 2021 của Bộ Chính trị về tiếp tục thực hiện chỉ thị số 05 đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh gắn với thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 11, 12, góp phần củng cố tăng cường khối đại đoàn kết toàn dân tộc, xây dựng Đảng và hệ thống chính trị trong sạch vững mạnh, củng cố tăng cường niềm tin của nhân dân đối với Đảng, với chế độ xã hội chủ nghĩa.
Đặc biệt là phải khơi dậy khát vọng phát triển đất nước phồn vinh, hạnh phúc, phát huy ý chí và sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc kết hợp với sức mạnh thời đại, đẩy mạnh toàn diện đồng bộ công cuộc đổi mới công nghiệp hóa hiện đại hóa, xây dựng và bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa, giữ vững môi trường hòa bình ổn định, góp phần thực hiện thắng lợi các mục tiêu phát triển mà Đại hội Đảng 13 đã đề ra.
Cùng với các bộ ngành, cơ quan, đơn vị, việc triển khai thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh luôn được Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an lãnh đạo, chỉ đạo các cấp ủy, tổ chức Đảng, cán bộ, chiến sĩ trong Công an Nhân dân tổ chức thực hiện hiệu quả, tạo sự chuyển biến về nhận thức và hành động trong công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng Công an Nhân dân.
Qua đó đã xây dựng cán bộ chiến sĩ công an nhân dân có lập trường chính trị vững vàng, trung thành với Đảng, Tổ quốc và nhân dân, xuất hiện ngày càng nhiều những điển hình tiên tiến, hình ảnh nghĩa cử cao đẹp, nhân văn của lực lượng công an vì nhân dân phục vụ.

Thì 6 điều Bác Hồ dạy có thể nói, tôi đã nói là rất ngắn gọn, chỉ có 51 chữ thôi, nhưng Bác đã dạy tất cả cách nghĩ, cách làm của một cái người cán bộ chiến sĩ công an.
Cụ thể hóa chỉ thị 05 của Bộ Chính trị gắn với thực hiện chỉ thị 04 của Bộ Công an về đổi mới nâng cao chất lượng phong trào Công an nhân dân học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy trong tình hình mới và cuộc vận động xây dựng phong cách người công an nhân dân bản lĩnh, nhân văn, vì nhân dân phục vụ đã làm sáng lên hình ảnh người.
Công an đẹp trong lòng nhân dân. Mỗi cán bộ chiến sĩ đã tự xây dựng bản cam kết tu dưỡng, rèn luyện và phấn đấu hàng năm. Đây cũng là một trong những tiêu chí để bình xét thi đua và nhận xét cán bộ đảng viên hàng năm. Trên 500 mô hình phần việc cụ thể đã gắn nội dung học tập tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh với công việc đặc thù đơn vị, tạo sự chuyển biến cả về nhận thức và hành động đối với từng cán bộ chiến sĩ. Trong những năm qua thì phong trào Công an nhân dân học tập và thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy gắn với cuộc vận động xây dựng phong cách người.

Lực lượng công an có 65 đồng chí hy sinh, hơn 1.700 đồng chí bị thương, hơn 300 đồng chí bị phơi nhiễm HIV trong khi thi hành nhiệm vụ. Đó là những tấm gương điển hình tiên tiến trong việc học tập và làm theo lời Bác. Tôn vinh những tấm gương điển hình tiên tiến trong ngành.

cụ thể hóa chỉ thị năm của bộ công an nhân dân học tập thực hiện sáu điều bác hồi dạy trong tình hình mới
cụ thể hóa chỉ thị năm của bộ công an nhân dân học tập thực hiện sáu điều bác hồi dạy trong tình hình mới